Liên quan đến các dự án giao thông trọng điểm xung quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu các quận, huyện, sở ngành liên quan tiếp tục đẩy nhanh tiến độ triển khai.
Nếu có vướng mắc về thủ tục, cần báo cáo thành phố tháo gỡ ngay.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai một loạt dự án mở rộng hệ thống đường giao thông xung quanh và kết nối với sân bay Tân Sơn Nhất.
Những dự án này khi hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ góp phần giảm ủn tắc giao thông.
Không chỉ cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất mà còn cho các khu vực xung quanh sân bay.
Lãnh đạo tp hcm nhấn mạnh, việc mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất phải đồng bộ với mở rộng hệ thống đường giao thông xung quanh và kết nối với sân bay.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tp hcm, công tác chuẩn bị triển khai các dự án được triển khai khá đồng bộ trong thời gian qua.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất hiện nay vẫn là công tác đền bù giải phóng mặt bằng.